Chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Mở đầu là thông tin cập nhật về diễn biến của cơn bão số 3.
tâm bão mạnh cấp chín tức là từ bảy mươi năm đến chín mươi km một giờ giật cấp mười hai
Đất liền các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng khoảng 180 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 9, tức là từ 75 đến 90 km một giờ, giật cấp 12, bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 170 km tính từ tâm bão.
Bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km.
Đến 16 giờ chiều nay ngày 2 tháng 8, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,3 độ Vĩ Bắc.
độ kinh đông ngay trên bờ biển Quảng Ninh, Hải Phòng.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Tức là từ 60 đến 90 km một giờ.
Tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 5 đến 10 km.
Chiều tối đến tối nay sẽ đi vào đất liền các tỉnh từ Quảng Ninh đến Thái Bình.
Với sức gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10, cấp 11.
Sau đó suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng từ sáng ngày hôm nay có gió mạnh dần lên cấp 6, cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8, giật cấp 10, cấp 11.
Các tỉnh ven biển từ Thái Bình đến Thanh Hóa.
Từ trưa nay có gió mạnh dần lên cấp 6, sau tăng lên cấp 7.
Giật cấp 9, cấp 10.
Theo dự báo, chiều nay bão sẽ đổ bộ vào Hải Phòng.
Tình hình thời tiết lúc này tại Hải Phòng ra sao?
Chúng tôi đã kết nối điện thoại với phóng viên Bùi Xuân đang có mặt tại đây.
Để cập nhật thông tin mới nhất.
Xin chào phóng viên Bùi Xuân ạ.
Vâng, xin chào chị Hồng Nhung ạ.
Xin anh cho biết là tình hình thời tiết lúc này tại Hải Phòng đang như thế nào ạ?
Vâng, thì hiện tại thì tôi đang có mặt tại Đồ Sơn, Hải Phòng.
Một trong những nơi mà cơn bão số 3 có thể đổ bộ vào.
Từ sáng đến giờ thì thời tiết vẫn chưa có sự biến đổi lớn ạ.
Chưa có gió và chỉ xuất hiện mưa phùn nhẹ và biển vẫn đang rất là lặng ạ.
Vâng, vậy thì là công tác ứng trực của lực lượng chức năng ứng phó với bão khi đổ bộ.
Thì đang được triển khai ra sao ạ?
Dạ vâng, thì để ứng phó với cơn bão số 3 thì ngay từ ngày hôm qua.
Thì cơ quan chức năng và các đơn vị nghiệp vụ đã lên kế hoạch.

Phương án ứng phó với cơn bão mà khi mà cơn bão đổ bộ vào đất liền ạ.
Như là liên tục tuyên truyền đến tất cả người dân về thông tin cũng như diễn biến của cơn bão.
Đồng thời đi kiểm tra rà soát các khu trọng điểm ạ.
Giúp người dân thì gia cố lại nhà cửa.
Và bên cạnh đó thì tất cả ứng trực 100% quân số.
Sẵn sàng di rời người dân đến nơi an toàn khi bão đổ bộ vào đất liền ạ.
Vâng, cảm ơn phóng viên Bùi Xuân với những thông tin anh vừa cung cấp.
Thưa quý vị, theo dự báo của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Hiện nay, trên khu vực tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La.
Đang có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Lượng mưa đo được trong một giờ qua, từ 1 giờ đến 2 giờ ngày hôm nay.
Mùng 2 tháng 8 tại trạm Nậm He Điện Biên 37,4 mm.
Mường Trà Điện Biên 35,8 mm, Bó Sinh Sơn La 36,1 mm.
Hua Bum Lai Châu 25,2 mm, Mường Mô Lai Châu 22 mm.
Trong khoảng từ 1 đến 3 giờ tới, khu vực các tỉnh này tiếp tục có mưa.
Với tổng lượng mưa dự báo đạt 40 60 mm, có nơi trên 60 mm.
Trong 6 giờ tới, lũ quét, sạt lở đất có nguy cơ xảy ra.
Tại các huyện thuộc tỉnh Lai Châu, Điện Biên và Sơn La.
Chuyển sang các tin tức khác liên quan đến vụ giết người dã man.
Tại huyện Yên Thủy, Hòa Bình, ngày hôm qua, đối tượng Bùi Văn Tiển sinh năm.
Là nghi phạm giết vợ là chị Phạm Thị Hoan đã ra đầu thú.
Sau 10 ngày lẩn trốn trong rừng sâu.
Trước đó vào khoảng 20 h ngày 22 tháng 7, trong lúc cãi nhau.
Bùi Văn Tiển đã dùng điếu cầy đánh vào đầu vợ là chị Phạm Thị Hoan.
Sau đó Tiển tiếp tục dùng dao đâm nạn nhân cho đến chết.
Rồi bỏ vào rừng lẩn trốn. Sau 10 ngày bị bao vây, biết không còn đường thoát.
Chiều ngày hôm qua mùng 1 tháng 8, Bùi Văn Tiển đã ra đầu thú.

Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh tạm giam.
Nguyễn Thành Ngoan về hành vi trộm cắp tài sản.
Do không có tiền tiêu xài nên Nguyễn Thành Ngoan nảy sinh ý định trộm tài sản.
Khoảng 2 giờ 30 phút ngày 20 tháng 7, lợi dụng mọi người ngủ say.
Trong lúc đi tìm tài sản lấy trộm, Ngoan phát hiện xe mô tô của bà Đỗ Thị Bé Chị.
Đang dựng sẵn ở trong sân nhà nên đã lấy trộm rồi tẩu thoát.
Tài sản trộm được, Ngoan đem bán cho một người đàn ông lạ mặt.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Thành Ngoan đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi.